Liên quan đến vụ phá rừng Hòn Đác ở xã Sơn Nguyên, huyện miền núi Sơn Hòa như truyền hình nhân dân đã có phản ánh.
Sáng nay, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã đi kiểm tra thực tế tại khoảnh 6, tiểu khu 192 để chỉ đạo xử lý.
Qua kiểm tra, Tỉnh ủy Phú Yên yêu cầu huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Sơn Hòa phối hợp với công an, kiểm lâm.
Khẩn trương điều tra, truy tìm thủ phạm phá rừng. Nếu đủ yếu tố, phải khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo quy định của pháp luật, tiếp tục tăng cường chốt chặn, tuần tra kiểm tra, bảo vệ rừng.
Theo hạt kiểm lâm huyện Sơn Hòa, tại hiện trường có 3 cây bị lâm tặc mới đốn hạ và nhiều cây cũ đã bị xẻ thành hộp.
Với tổng khối lượng gần 5 mét khối.